Vào khoảng 12 giờ trưa nay tại khu vực đồi Củ Lạc thuộc địa phận xã Hồng Tiến, thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã xảy ra vụ cháy rừng keo tràm và rừng lau lách.
Diện tích rừng bị cháy vào khoảng gần 2 hectare rừng keo tràm đã 3 năm tuổi cùng nhiều hectare rừng lau lách bụi rậm.
Nhận được tin báo, Ủy ban nhân dân thị xã Hương Trà đã chỉ đạo các lực lượng chức năng phối hợp để khống chế vụ cháy.
Sau gần 4 giờ triển khai dập lửa, đến khoảng 15 giờ 30 cùng ngày, các lực lượng chức năng và người dân đã cơ bản khống chế được vụ cháy.